Nhiều vụ án nghiêm trọng được đưa ra xét xử, nhiều tổ chức cá nhân liên quan đến những vụ việc nghiêm trọng gây bức xúc trong dư luận lần lượt phải chịu sự xử lý nghiêm minh của kỷ luật Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những diễn biến dồn dập trong thời gian gần đây cho thấy công tác phòng chống tham nhũng đang ngày càng trở nên quyết liệt hơn, mau lẹ hơn, tạo thành một xu thế tất yếu không thể đảo ngược.

Vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi. Từ sự chỉ đạo đó, các cơ quan chức năng đã khẩn trương vào cuộc, tất cả đã phối hợp bài bản, nhịp nhàng và đạt hiệu quả rất cao. Vì cái vấn đề chống tham nhũng của Đảng là hiện nay nó rất bài bản, mà đã có nghị quyết hẳn hoi rồi, có các cái văn bản pháp quy của nhà nước, rồi là Quốc hội đều bàn về vấn đề này cả.
Cho nên rằng là tôi rất tin tưởng vào cái sự nghiệp chống tham nhũng của Đảng ta.
Và có được kết quả đó, không thể không nói tới vai trò của người đứng đầu Đảng ta, người lĩnh xướng cho dàn nhạc giao hưởng chống tham nhũng.
Ăn nhau tất cả đó là cái người nhạc trưởng.
Thế thì ở trong tổ chức ấy, thì cái người gọi là ngày xưa thủ lĩnh ấy, thì cái anh ấy sẽ điều khiển hết.
Mà anh ấy lên không bằng thủ lĩnh thì không thể điều khiển được ai.
Đại hội 11, Đại hội 12 mạnh mẽ làm là vì sao? Cái người nhạc trưởng là quyền quyết định.
Mà chính vì thế tôi nói đây không phải là ca ngợi đồng chí Tổng Bí thư.
Nhưng mà người ta rất nhiều loại ý kiến nói.
Chính sự kiên trì.
Kiên quyết chống tham nhũng.
Một lòng vì nước vì dân của người đứng đầu Đảng ta đã truyền cảm hứng, tạo niềm tin, tạo sức lan tỏa ra toàn xã hội.
Và đã có những người noi theo, dũng cảm đứng lên đối đầu với tham nhũng.
Và cái điều mà đồng chí, tức là Tổng Bí thư nói rằng khi lò đã nóng thì củi tươi, củi khô đều cháy.
Nó đang trở thành một phong trào trong dân.
Trước đây người ta sợ đấu tranh thì tránh đâu.
Tố cáo thì sợ trù dập.
Nhưng bây giờ đã xuất hiện rất nhiều cá nhân, nhiều tập thể công khai tức là phản ảnh, công khai tức là nêu rõ đích danh những cái người có biểu hiện tham nhũng.
Và điều đó là rất đáng mừng.
Chính sự tin tưởng vào Đảng, vào người đứng đầu Đảng đã tạo nên những chuyển biến mới mẻ và tích cực đó trong.
Và đó chính là động lực mạnh mẽ để công cuộc phòng chống tham nhũng đạt được kết quả như mong đợi.